Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Huỳnh Thị Ngân Trang, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại phường 5 quận 11 tp hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m49 và có sẹo chấm cách 1,5 cm sau cánh mũi trái.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Vĩnh Yên.
Và công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại khu 5, phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Huy Lâm, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 11 ấp 2 xã Suối Ngô, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp của đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phối hợp thực hiện.